hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cải cách hành chính diễn ra trong tuần qua. Cấm bán rượu cho người dưới 18 tuổi, phạt nặng hành vi gây thất thoát hàng cứu trợ là những chính sách nổi bật có hiệu lực từ tháng 11 năm 2000.
Ngày 1 tháng 11 quy định các hành vi bị cấm trong hoạt động kinh doanh rượu, bao gồm bán rượu có nồng độ cồn từ 15 độ trở lên qua mạng Internet, bán rượu cho người dưới 18 tuổi, bán bằng máy bán hàng tự động, quảng cáo, khuyến mại rượu trái quy định.
Nghị định này cũng cấm kinh doanh rượu không có giấy phép kinh doanh hoặc không đúng với nội dung ghi trong giấy phép, cho thuê, cho mượn giấy phép kinh doanh.
Cũng có hiệu lực từ mùng 1 tháng 11, thông tư 27/2017 của Bộ Giao thông Vận tải bổ sung quy định về chất lượng dịch vụ hành khách của cảng hàng không.
Theo đó, trường hợp chậm chuyến, gián đoạn vận chuyển theo kế hoạch 15 phút trở lên so với lịch bay, hãng hàng không có trách nhiệm thông báo cho hành khách các thông tin liên quan đến chuyến bay.
Thời gian chậm từ 2 giờ.
Vụ nước uống.
Thời gian chậm từ 3 giờ trở lên.
Phải phục vụ ăn.
Thời gian chậm từ 6 giờ trở lên.
Phải bố trí nơi nghỉ phù hợp với điều kiện thực tế của cảng hàng không.
Nghị định 104/2017 của Chính phủ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng chống thiên tai, khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi đê điều.
Theo đó, phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng đối với hành vi sử dụng sai mục đích, làm thất thoát tiền, hàng cứu trợ và cứu trợ không đúng đối tượng.
Thực hiện nhiệm vụ cứu trợ không kịp thời.
Từ ngày 5 tháng 11, quy định một số điều kiện mới về liên thông đào tạo trình độ cao đẳng.
Cụ thể, điều kiện được đưa ra là người có bằng tốt nghiệp trung cấp cùng ngành, nghề và bằng tốt nghiệp trung học phổ thông hoặc tương đương.
Người có bằng tốt nghiệp trung cấp nhưng chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông thì phải đảm bảo đã học và thi đạt yêu cầu đủ khối lượng kiến thức văn hóa trung học phổ thông theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Người có bằng tốt nghiệp cao đẳng, cao đẳng nghề có nhu cầu học liên thông để có bằng tốt nghiệp cao đẳng thứ hai.
Để hỗ trợ doanh nghiệp trong việc tăng trưởng và kinh doanh, ngày 31 tháng 10, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Ngân hàng Standard Chartered tổ chức hội thảo hỗ trợ thương mại quốc tế cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đang đóng góp mạnh mẽ cho hoạt động thương mại, tạo công ăn việc làm và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, hiện nay khối doanh nghiệp này còn đang gặp rất nhiều khó khăn như về tài chính, vốn vay, thông tin thị trường.
Do đó, việc cung cấp cho khối doanh nghiệp này những hỗ trợ cần thiết để phát triển hiệu quả và bền vững là rất quan trọng.
Đặc biệt là các giải pháp từ phía các ngân hàng như quản lý nguồn vốn, bảo vệ và mở rộng hoạt động kinh doanh, cải tiến lợi nhuận, xúc tiến hoạt động kinh doanh xuyên biên giới.
Buổi hội thảo cũng đã tập trung vào các chính sách mới nhất của chính phủ nhằm hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ, triển vọng kinh tế và tình hình ngoại hối cuối năm 2017, đầu năm 2018.
Tổng cục Thuế đang cân nhắc phương án lùi thời gian áp dụng hóa đơn điện tử bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thay vì từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Như đề xuất trước đó.
Theo đề xuất ban đầu của ngành thuế, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ mở rộng đối tượng sử dụng hóa đơn điện tử.
Những doanh nghiệp có rủi ro cao về thuế sẽ phải sử dụng hóa đơn điện tử từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Các doanh nghiệp khác được giãn thời gian đến ngày 1 tháng 7 năm 2018 để có thời gian chuẩn bị.
Tuy nhiên, hiện còn nhiều băn khoăn về tính khả thi của việc triển khai đại trà hóa đơn điện tử.
Qua tổng kết ý kiến của một số thành viên chính phủ.
Và ý kiến tham gia của cộng đồng doanh nghiệp về việc đề nghị lùi thời hạn áp dụng.
Tổng cục Thuế đang cân nhắc phương án có thể trình Bộ Tài chính để báo cáo Chính phủ đưa ra lộ trình áp dụng.
Từ thời điểm ngày 1 tháng 7 năm 2019, đối với các doanh nghiệp đang sử dụng hóa đơn tự in.
Hóa đơn đặt in, hóa đơn mua của các cơ quan thuế.
Để cả cơ quan thuế và các doanh nghiệp có thời gian chuẩn bị hoàn chỉnh.
Đối với các doanh nghiệp đang sử dụng hóa đơn điện tử thì tiếp tục thực hiện như bình thường.
Tại buổi họp báo chuyên đề nộp thuế điện tử qua ngân hàng phối hợp thu và thông quan 24/7.
Và triển khai dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực hải quan.
Tổng cục Hải quan nhấn mạnh, người nộp thuế có thể nộp thuế mọi lúc.
Cả vào buổi tối và ngày nghỉ, ở mọi nơi và trên mọi phương tiện.
Hạn chế tối đa việc thanh toán bằng tiền mặt.
Đảm bảo thông tin nộp thuế được thanh khoản thuế kịp thời và chính xác.
Giới thiệu về đề án nộp thuế và thông quan 24/7.
Đại diện Tổng cục Hải quan cho biết đây là hình thức nộp tiền thuế.
Và các khoản phải nộp khác qua ngân hàng thương mại phối hợp thu với Tổng cục Hải quan.
Thông qua cổng thanh toán điện tử hải quan.
Theo đó, cho phép người nộp thuế lập bảng kê nộp thuế trực tiếp trên cổng thanh toán điện tử hải quan.
Mọi lúc, mọi nơi, mọi phương tiện có kết nối với internet.
Và được ngân hàng xác nhận kết quả giao dịch nộp thuế thành công.
Ngay sau khi nhận được yêu cầu chuyển tiền nộp thuế và thực hiện thông quan ngay hàng hóa.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về lợi ích rõ nét mà các doanh nghiệp nhận được.
Khi tham gia nộp thuế điện tử 24/7, đại diện hải quan đã làm một phép so sánh.
Việc thu thuế điện tử 24/7 cũng đảm bảo thông tin nộp tiền được thanh khoản thuế kịp thời.
Chính xác, giảm thời gian nộp thuế, đồng thời thông quan hàng hóa ngay sau khi nộp thuế.
Qua đó rút ngắn thời gian hoàn thành thủ tục hải quan đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu của doanh nghiệp.
Dự thảo về quy tắc ứng xử của cán bộ công chức tp Hcm vừa được công bố đã nhận được sự ủng hộ đông đảo của người dân.
Tập trung cải tiến bộ máy hành chính bắt đầu từ việc xây dựng hình ảnh đẹp nơi công sở là nội dung trọng tâm được dự thảo đưa ra.
Từ nhiều năm nay, các cán bộ công nhân viên tại cơ quan này vẫn nghiêm túc giữ gìn hình ảnh công sở.
Với những bộ trang phục lịch sự và thái độ hòa.

Lan tỏa những điều tốt đẹp này đến tất cả cán bộ công chức.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra dự thảo quy tắc ứng xử của công chức và đã ngay lập tức nhận được sự đồng tình của người dân và công chức.
Để xây dựng một hình ảnh người công vụ chuẩn mực trên toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trước hết, cần nêu cao ý thức tự giác thực hiện nhiệm vụ của mỗi cán bộ, công nhân viên chức.
Ngoài ra cũng cần có sự giám sát của tập thể, cơ quan, đơn vị, thủ trưởng và cả các tổ chức đoàn thể trên địa bàn thành.
Phố, phát huy được ý nghĩa tốt đẹp của bộ quy tắc ứng xử trong xây dựng hình ảnh đẹp nơi công sở.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, nâng cao chất lượng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Việc xây dựng hình ảnh đội ngũ cán bộ công chức lịch sự về trang phục, chuyên nghiệp về tác phong.
Niềm nở gần gũi về thái độ cũng là một công cụ hữu hiệu để tăng sự hài lòng cho người dân.
Đó là thước đo hiệu quả của công tác quản lý hành chính nhà nước mà thành phố Hồ Chí Minh đang hướng tới.
Để xây dựng đô thị hiện đại có chất lượng sống tốt cho người dân.
Ngay từ đầu năm 2017, Bộ Xây dựng đã ban hành kế hoạch kiểm soát thủ tục hành chính năm 2017.
Chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 19/2017 NQCP ngày 6 tháng 2 năm 2017 của Chính phủ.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

Đáng chú ý có tới hơn 50% thủ tục hành chính trong việc cấp phép xây dựng đã được giảm tải.
Đó cũng là nội dung phóng sự trong chương trình Cải cách hành chính tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, từ năm 2014 đến năm 2016, Hà Nội phát hiện hơn 3.000 công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Đặc biệt có 18 dự án khu đô thị vi phạm, trong đó 6 dự án không phép, 10 dự án sai phép, quy hoạch, thiết kế.
Tại các địa phương khác trên cả nước, con số này cũng không hề nhỏ.
Một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến tình trạng trên là thủ tục hành chính cấp phép xây dựng còn quá phức tạp.
Rườm rà khiến nhiều doanh nghiệp sợ chấp nhận làm sai pháp luật và bị phạt.
Trước thực tế trên, Bộ Xây dựng đã tiến hành cắt giảm từ 93 thủ tục hành chính xuống còn 46 thủ tục.
Đạt 51% trong lĩnh vực xây dựng.
Thời gian giải quyết thủ tục hành chính giảm 25% so với trước đây.
Cụ thể như thủ tục thẩm định, phê duyệt quy hoạch chi tiết 1 trên 500 của dự án giảm từ 30 ngày xuống 25 ngày làm việc, giảm 5 ngày.
Thời gian phê duyệt quy hoạch không quá 15 ngày làm việc.
Thời gian về cấp phép xây dựng giảm từ 7 đến 10 ngày.
Thời gian về kiểm tra nghiệm thu giảm 10 đến 20 ngày so với trước đây.
Việc cắt giảm thủ tục hành chính đã giúp doanh nghiệp tiết kiệm được thời gian làm thủ tục xin cấp phép xây dựng.
Nhiều doanh nghiệp cho biết, chính sách này góp phần làm tăng hiệu quả trong sử dụng nguồn vốn đầu tư. Các cơ quan quản lý nhà nước tạo điều kiện.
Lợi hơn trong cái quá trình mà cấp phép các thủ tục liên quan, trong đó có thời gian liên quan đến cái việc là chi phí. Khi một dự án mà được cấp phép nhanh hơn, các thủ tục làm việc của các cơ quan nó ngắn hơn, thì thứ nhất là các nhà đầu tư, các doanh nghiệp sẽ nắm bắt được cơ hội thị trường sát hơn.
Thay vì kéo dài thời gian ra để xin thủ tục ra mà thị trường nó chạy cũng nó qua cái giai đoạn thị trường tốt mà lại chuyển hướng xấu thì ảnh hưởng đến cái cơ hội kinh doanh của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, nếu kéo dài thời gian xin thủ tục, thứ nhất phải nuôi cả bộ máy, cái bộ máy để mà thực hiện dự án.
Thứ hai là cái chi phí đi kèm trong những cái việc mà phát sinh, ví dụ như tiền sử dụng đất có thể là theo khung giá khác nhau.
Thậm chí là có thay đổi về cơ chế chính sách.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cái việc là tiến độ thực hiện dự án và hiệu quả của dự án.
Số lượng hồ sơ xin cấp phép xây dựng hiện cũng đơn giản hơn nhằm giúp các doanh nghiệp tiếp cận thủ tục một cách nhanh chóng, dễ dàng.
Điều này sẽ gián tiếp tác động tích cực đến sự phát triển của thị trường bất động sản Việt Nam.
Thứ nhất là nó tạo điều kiện cho việc phát triển các dự án bất động sản.
Nó cắt giảm cũng là.
Tạo cái điều kiện cho các doanh nghiệp hoàn thiện nhanh chóng cái quá trình chuẩn bị đầu tư.
Cũng như là cắt giảm được khá nhiều cái chi phí cho quá trình chuẩn bị đầu tư.
Như vậy chúng ta sẽ thu hút và có những cái tác động tích cực đến các cái nhà phát triển dự án bất động sản tốt hơn.
Bên cạnh đó, để cắt giảm hơn 50% thủ tục hành chính trong cấp phép xây dựng.
Thời gian thực hiện thực tế đối với từng thủ tục đã được giảm đi đáng kể.
Thông qua việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, áp dụng cơ chế một cửa.
Một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh việc tiếp nhận và trả kết quả qua dịch vụ bưu chính công ích.
Bằng giấy phép điện tử này, cái đó cái rất tiện.
Là vì nó, một là tránh cái sự trực tiếp giữa người xin và người cho để mà có những cái cửa sau cửa trước.
Thứ hai là lên như thế nó nhanh tiện.
Thế thì hồ sơ anh cứ việc gửi đến qua mạng, cái nội dung các hồ sơ cần phải nộp.
Để có được cái giấy phép ấy, những cái yêu cầu thì phải rành mạch.
Bao nhiêu điều, 4 năm 20 điều bao nhiêu cứ vạch ra từng rõ, người ta cứ căn cứ vào đấy người ta làm.
Cùng với sự đơn giản các thủ tục về cấp phép xây dựng.
Việc phân cấp, phân quyền trong thẩm định.
Cấp phép các dự án.
Đầu tư xây dựng được thực hiện tại một số địa phương cũng đã đơn giản hóa nhiều công đoạn khác.
Đây được coi là điểm đổi mới đáng ghi nhận.
Và cái cấp phép thực ra nó là cái hệ quả cuối cùng, cái kết quả cuối cùng của sao chép nguyên si toàn bộ cái hồ sơ.
Các cái quá trình thẩm định phê duyệt trước đó.
Cho nên là cái việc mà cắt giảm bớt những cái công đoạn trong cái quá trình chuẩn bị xử lý cấp phép xây dựng.
của chúng tôi cho là hồ sơ
Hoàn toàn hợp lý và cũng tạo những cái tích cực giúp cho các cái nhà phát triển dự án bất động sản.
Có những cái họ có cái hào hứng và họ cũng có những cái thu hút họ nhiều hơn.
Tuy nhiên, theo đánh giá của WB năm 2019.
Thời gian thực hiện thủ tục cấp phép xây dựng ở Việt Nam là 166 ngày.
Việt Nam vẫn là một trong những nước có số ngày thực hiện cao trong khu vực.
Trong khi đó, trung bình.
Các nước ASEAN 4 chỉ có 66 ngày.
Chính vì vậy, tiến tới đơn giản hơn nữa thủ tục hành chính trong cấp phép xây dựng.
Vẫn là vấn đề quan trọng trong thời gian tới.
Có những cái quy định mới thì nó là cải cách hành chính thì nó tạo thuận lợi cho doanh nghiệp rất nhiều.
Nhưng kỳ vọng của doanh nghiệp, của các nhà đầu tư là vẫn còn muốn là cải cách hơn nữa.
Mà thực sự là thông thoáng, tạo môi trường đầu tư tốt.
Không những doanh nghiệp mà trong nước mà thậm chí các doanh nghiệp nước ngoài.
Hiện thủ tục cấp phép xây dựng liên quan tới rất nhiều các bộ, ngành, địa phương.
Chẳng hạn như thẩm định thiết kế giấy phép xây dựng, thẩm định về phòng cháy chữa cháy, thẩm duyệt về môi trường.
Do vậy, muốn giảm được thời gian cấp phép xây dựng, cần triển khai thực hiện đồng bộ một số các giải pháp.
Như lồng ghép các thủ tục hành chính có thể thực hiện cùng một thời điểm.
Thông qua việc xây dựng quy chế phối hợp giữa các bộ, ngành, địa phương.
Công tác cải cách hành chính được Bộ Xây dựng khẳng định vẫn là nhiệm vụ trọng tâm.
Góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ quan nhà nước.
Tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng, thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân tham gia hoạt động đầu tư xây dựng.
Đến đây chương trình Cải cách hành chính xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.